Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay là ngày 12 tháng 6, hơn 93.000 học sinh lớp 9 trung học cơ sở toàn thành phố Hà Nội.
Sẽ bước vào kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2021-2022 trong điều kiện dịch COVID-19 vẫn có nhiều diễn biến phức tạp.
Và để góp phần thực hiện nghiêm túc quy chế thi, quy chế tuyển sinh nhằm đảm bảo cho việc thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông đạt kết quả tốt.
Công an tp Hà Nội đã triển khai các lực lượng công khai và bí mật làm nhiệm vụ tại các điểm thi theo đúng sự phân công.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự vào sáng ngày hôm nay.
Sáng sớm nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện trận mưa lớn, tuy nhiên lường trước được tình huống.
Tại điểm trường Trần Phú, quận Hoàn Kiếm, lực lượng công an phường đã có mặt để đảm bảo an ninh trật tự.
Phân luồng cho các phương tiện tại cổng trường không để ùn tắc.
Tổ chức các tổ an ninh sẵn sàng ứng phó không để các sự cố bất ngờ về an ninh an toàn xảy ra.
Sáng nay thì lực lượng công an đã triển khai từ 6 giờ, bao gồm cảnh sát giao thông phân luồng theo như thực hiện năm.
Thế rồi lực lượng công an chúng tôi sẽ chia làm hai cổng, cổng Hai Bà Trưng là cổng vào chính và sau đó thì có cổng Nguyễn Khắc Cần là cổng phụ của nhà trường.
Bên cạnh đó thì mỗi cái tổ công tác thì đều bố trí thêm lượng dân quân thường trực, rồi lực lượng tự quản bảo vệ dân phố để chia ra.
Cùng với bảo vệ cũng như lực lượng xung kích của trường để tổ chức triển khai đón tiếp học sinh và duy trì.
Thế và thời gian là sáng ngày nay và sáng ngày mai chúng ta sẽ đảm bảo tốt cái kỳ thi này.
Tại điểm trường Ngô Sĩ Liên thuộc phường Hàng Bài, tại hai đầu đường, lực lượng chức năng đã hạn chế phương tiện giao thông.
Đặc biệt, công an phường đã tổ chức rà soát, nhắc nhở các hộ kinh doanh, buôn bán xung quanh điểm thi, hạn chế việc mở cửa, tránh ảnh hưởng đến việc thi của học sinh.
Chúng tôi cũng đã tiến hành cam kết tới tất cả các cửa hàng kinh doanh trên địa bàn là chúng ta chấp hành nghiêm là đóng cửa.
Đặc biệt là các nhà dân xung quanh mà có những cái cửa sổ mà quay ra phía trường thi thì cũng yêu cầu là đóng cửa trong thời gian suốt thời gian diễn ra thi.
Và chúng tôi tiến hành rà soát tất cả các cửa hàng kinh doanh photocopy, dịch vụ photocopy trên địa bàn và yêu cầu là cam kết là không photo cho 3 ngày.
Đặc biệt là liên quan các trường hợp mà làm các phao thi đảm bảo an toàn trong kỳ thi cũng như được nghiêm túc hơn.
Đợt thi chuyển cấp vào lớp 10 trên địa bàn thành phố Hà Nội diễn ra trong lúc tình hình dịch Covid-19 có những diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo an toàn cho thí sinh cũng như giáo viên và các thành viên, tại mỗi hội đồng thi đều đã xây dựng các phương án đảm bảo phòng dịch hết sức nghiêm ngặt.
Trước khi học sinh đến điểm thi thì nhà trường đã gửi sơ đồ phòng thi có các đường line cho sinh vào dựa trên cái việc bố trí phòng thi.
Thứ hai, cuối các đường kẻ thì nhà trường đã bố trí các bàn là yêu cầu sát khuẩn.
Hai là kiểm tra nhiệt độ, các nhân viên y tế đo kiểm tra nhiệt độ.
Nếu như nhiệt độ học sinh nào cao thì sẽ đưa vào các phòng chức năng theo quy định.
Nếu học sinh nào phát hiện ngay thấy có những dấu hiệu của bệnh dịch Covid thì sẽ đưa vào phòng cách ly ngay lập tức và sẽ có cái phương án đúng như là kịch bản đã chuẩn bị từ trước.
Ghi nhận tính đến 8 giờ sáng nay, mặc dù thời tiết không thuận lợi, có mưa to tại một số điểm, nhưng tình hình giao thông thông suốt.
Không có tai nạn nghiêm trọng liên quan đến thí sinh và người nhà, không diễn ra cháy nổ, công tác bảo mật đề thi đảm bảo, công tác phòng chống dịch bệnh.